Với truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, vừa qua chương trình tặng quà cho các thầy cô giáo.
Cùng các em học sinh tại điểm trường Khuổi Én, xã Thượng Bình, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang đã được tổ chức.
Điểm trường Khuổi Én, xã Thượng Bình nằm trong vùng kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn của huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Đời sống nhân dân trên địa bàn còn nhiều thiếu thốn, tổng số 54 hộ đều là người dân tộc Mông, hộ nghèo chiếm 100%.
Do đó các gia đình nơi đây chưa có điều kiện quan tâm nhiều đến việc học tập của con em mình.
Điểm trường lẻ cũng cách điểm trường chính tới 7 km, chưa có điện lưới nên không ứng dụng được công nghệ thông tin trong giảng dạy.
Đối với các thầy cô ở đây thì khó khăn nhất là cái đi lại, đường xá đi lại rất là khó khăn.
Trời nắng ráo thì đi thì thuận tiện hơn, còn trời mưa thì đa số là các cô phải đi ủng thì mới lên được đến trường.
Và cái khó khăn thứ hai là.
Thiếu điện, thiếu điện sáng, thắp sáng.
Khó khăn thứ ba nữa là cái sóng điện thoại là không có chập chờn.
Khi nghe được và có món quà tặng cho các thầy cô giáo điểm trường.
Thì từ học sinh lẫn giáo viên, các thầy cô giáo rất là háo hức chào đón.
Nhất là các em học sinh ở đây là rất là mong chờ.
Những món quà này là đầy ý nghĩa và cũng là động lực để thúc đẩy cho thầy và trò các em phấn đấu trong học tập.
Nhân dịp năm mới Đinh Dậu 2013.
Đang đến gần, cộng đồng doanh nghiệp thủ đô Hà Nội đã tổ chức chương trình thiện nguyện tặng quà đến các em nhỏ.
Và các thầy cô giáo đang theo học và giảng dạy nơi đây.
Với mong muốn chia sẻ phần nào cái giá lạnh của vùng cao, chia sẻ những khó khăn mà người dân nơi đây còn gặp phải.
Nhiều món quà thiết thực nhất như chăn bông, quần áo ấm, xe đạp, tivi, song chào, cặp lồng cơm.
Đã được trao tới tận tay các thầy cô giáo và các em học sinh, tổng giá trị các phần quà tặng lên tới 100 triệu đồng.
Chúng tôi hết sức là vui mừng đã chuyển toàn bộ cái phần quà, đó là tinh thần, vật chất và những công sức của những doanh nhân và doanh nghiệp của thủ đô.
Đã ủng hộ và đồng hành chúng tôi.
Ngoài niềm vui sướng ra thì chúng tôi lên đây thấy là các cái thầy cô giáo cùng em học sinh hết sức là mạnh khỏe.
Mọi người đang thực hiện tốt cái vai trò là những học sinh ngoan.
Những thầy cô luôn hướng thiện để giúp các em trở thành những người công dân tốt.
Và chúng tôi hết sức vui mừng là cái điều như vậy.
Khi nhìn thấy tất cả đồng bào và các cháu học sinh nhỏ ở nơi vùng sâu vùng xa mà thiếu thốn như thế này.
Mà mình làm được một việc gì đó để giúp cho mọi người giảm bớt những cái khó khăn.
Thì đại diện cho công ty hoặc là cá nhân tôi thì cũng cảm thấy rất là hạnh phúc.
Và hy vọng sẽ còn những cái chuyến đi tiếp theo như thế này nữa.
Có thể nói việc chung tay góp sức của cộng đồng doanh nghiệp thủ đô tới các địa điểm có hoàn cảnh khó khăn.
Là một việc làm thiết thực và ý nghĩa.
Thể hiện truyền thống tương thân tương ái của người dân Việt Nam.
Và sự chung tay của toàn xã hội trong thời gian này sẽ góp phần giúp các gia đình chính sách.
Những người dân nghèo trên khắp cả nước có được một cái Tết an vui, đầm ấm hơn.